Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Tĩnh Gia vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa.
Triệt phá đường dây đánh bạc cực lớn dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Chỉ tính từ đầu năm 2017 đến khi bị triệt xóa, đường dây đánh bạc này đã giao dịch thể hiện qua các tài liệu số tiền lên tới hơn 160 tỷ đồng.
Quá trình phá án, công an Tĩnh Gia đã đồng loạt bắt giữ 10 đối tượng gồm Trần Văn Chính sinh năm 1988, Trần Đình Long sinh năm 1961.
nguyễn văn thái sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai phạm văn thiết sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín trần hoài nam sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một nguyễn văn huy sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy nguyễn văn luận sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hồ Văn Khuyên sinh năm 1976 đều ở xã Hải Bình, Trần Văn Sơn sinh năm 1991 ở xã Nghi Sơn và Lê Văn Tuấn sinh năm 1983 ở xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia.
Khám xét nơi ở của 10 đối tượng nói trên, lực lượng công an đã thu giữ hai máy tính, 11 điện thoại di động, hai bộ modem internet.
Và 345 triệu.
Đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng internet này là Trần Văn Chính ở xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia.
Chỉ tính từ đầu năm 2017 đến khi bị triệt xóa, đường dây đánh bạc này đã giao dịch số tiền lên tới hơn 160 tỷ đồng.
Ghi nhận thành tích xuất sắc trên của Công an huyện Tĩnh Gia, chiều ngày 2 tháng 10, Công an tỉnh Thanh Hóa, Ủy ban nhân dân huyện Tĩnh Gia và Hiệp hội Doanh nghiệp huyện Tĩnh Gia đã đến chúc mừng và thưởng nóng 60 triệu đồng cho Công an huyện Tĩnh Gia.
Liên quan đến vụ một học sinh lớp 10 tử vong tại trường trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, sau 3 ngày điều tra, Công an tỉnh Quảng Ninh vừa thông tin ban đầu về nguyên nhân tử vong của em Nguyễn Hải Nguyên xảy ra vào ngày 30 tháng 9 là do tự tử, có thể là do buồn chán. Dù đã
công an tỉnh quảng ninh vừa thông tin ban đầu với nguyên nhân tử vong của em nguyễn hải nguyên xảy ra vào ngày ba mươi tháng chín là do tự tử có thể là do bóng đá
công an tỉnh quảng ninh vừa thông tin ban đầu với nguyên nhân tử có thể là do tự tử có thể là do tự tử có thể là do bóng đá